Chiều qua, Sở Y tế Hà Nội có công văn hỏa tốc đề nghị Chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã chỉ đạo thực hiện việc rà soát, quản lý xét nghiệm SARS-CoV-2, đánh giá nguy cơ đối với các trường hợp người về từ các khu vực có dịch COVID-19.

Các quận huyện thị xã lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 để đánh giá nguy cơ giám sát trọng điểm đối với người về từ tỉnh Bắc Giang, thành phố Hồ Chí Minh đã khai báo y tế trực tuyến từ ngày 15 tháng 5 năm 2021, thực hiện lấy mẫu xong trong ngày 2 tháng 6.
Còn đối với những người chưa khai báo y tế, địa phương cần ra soát và lập danh sách bổ sung và yêu cầu theo dõi sức khỏe đủ 14 ngày.